Sau nhiều phiên thảo luận, Quốc hội đã chính thức thông qua nghị quyết về tái cơ cấu nền kinh tế giai đoạn
Trong đó nêu rõ sẽ xử lý dứt điểm các doanh nghiệp làm ăn thua lỗ, đầu tư không hiệu quả, xem xét thực hiện phá sản doanh nghiệp nhà nước.
Trước đó, trong các phiên thảo luận tại hội trường và tại tổ, các đại biểu cũng dành nhiều ý kiến tâm huyết cho việc thực hiện tái cơ cấu nền kinh tế.
Giai đoạn 2016-2020, thẳng thắn nhìn nhận vào những tồn tại và hạn chế còn chưa giải quyết và khắc phục được của giai đoạn hai nghìn.
Trong cái giai đoạn tới, chính phủ cần chú ý đến các cái điểm sau đây.
Cái thứ nhất là cái việc triển khai tinh thần nghị quyết 19 về cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Việc triển khai tinh thần nghị quyết 35 về hỗ trợ phát triển doanh nghiệp.
Và những cái quyết định liên quan đến vấn đề cải cách bộ máy hành chính đang có những cái tác động tích cực đến thị trường.
Thúc đẩy cái tinh thần của doanh nhân, do đó mà số lượng doanh nghiệp hiện nay quay trở lại hoạt động cũng như là số lượng doanh nghiệp đăng ký mới tăng rất là cao.
Tiếp tục thực hiện ba cái đột phá chiến lược và trong đó vấn đề về thể chế kinh tế thị trường.
Bởi vì kinh tế thị trường nó đòi hỏi cái hệ thống luật pháp hết sức chặt chẽ.
Phải đảm bảo được cái môi trường cạnh tranh, kinh doanh công bằng cho các thành phần kinh tế.
Tập trung phát triển các thành phần kinh tế tư nhân để cùng với cái khu vực nhà nước giữ vững cái nền kinh tế tự chủ trong cái xu thế hội nhập hiện nay.
Tôi nghĩ rằng là cái tái cấu trúc kinh tế trong giai đoạn qua là đã đạt được những cái điểm tích cực.
Tuy nhiên thì nó có những cái điểm mà chúng ta cần phải quyết liệt hơn, triệt để hơn trong cái giai đoạn sắp tới.
Để có những cái quyết liệt hơn, trọng tâm trọng điểm hơn, tránh dàn trải hơn trong đầu tư công.
Thì chúng ta phải có những cái đánh giá mang tính tổng thể, xem cái vùng nào là một cái vùng động lực.
Thì ưu tiên cho tập trung nguồn lực trong 1, 2, 3 năm trong trung hạn.
Cho họ phát triển để tạo một cái tích lũy và từ cái tích lũy đó đóng góp mạnh hơn, lớn hơn cho nền kinh tế.
Tôi nghĩ rằng là cái mục tiêu đề ra là 6,7 thì nếu mà chúng ta tập trung cái nguồn lực thì cái mục tiêu đó hoàn toàn.
Chúng ta có thể đạt được.
Sau khi nghe Phó Tổng thư ký Quốc hội trình bày dự thảo nghị quyết tái cơ cấu nền kinh tế giai đoạn.
Quốc hội đã biểu quyết thông qua nghị quyết tái cơ cấu nền kinh tế giai đoạn 2016-2020 với tỷ lệ 82,39%, các đại biểu tán thành.
Theo đó, tái cơ cấu nền kinh tế giai đoạn 2016-2020 sẽ tập trung vào các mục tiêu.
Giảm dần tỷ lệ bội chi ngân sách nhà nước đến năm 2020 xuống dưới 3,5% GDP.
Quy mô nợ công hàng năm giai đoạn 2016-2020 không quá 65% GDP, nợ chính phủ không quá 65% GDP và nợ nước ngoài của quốc gia không quá 50% GDP.
Nâng cao chất lượng thể chế quản lý đầu tư công, đạt mức chất lượng tiếp cận của bốn nước ASEAN phát triển nhất ASEM 4.
Tỷ trọng đầu tư nhà nước.
Khoảng 31 ba mươi bốn tổng đầu tư xã hội. Hàng năm có 30 35% doanh nghiệp có hoạt động đổi mới sáng tạo, tốc độ tăng năng suất lao động bình quân hàng năm trên 5.